Tiếp tục thông tin về hoạt động của đoàn công tác Bộ Công an thực hiện nhiệm vụ tại Thổ Nhĩ Kỳ.
Theo Đại tá Nguyễn Minh Khương, Phó Cục trưởng Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ.
Trưởng đoàn công tác, từ rạng sáng ngày 11 tháng 2 cho đến 2 giờ chiều ngày hôm qua theo giờ địa phương.
Đoàn cứu hộ Việt Nam phối hợp cùng với các lực lượng chức năng đã cứu sống một nạn nhân mắc kẹt ra ngoài an toàn.
Tìm và đưa thi thể của 14 nạn nhân ra khỏi đống đổ nát.
Trong ngày 17 tháng 2, hoạt động tìm kiếm thi thể người bị nạn vẫn được triển khai tích cực.
Ba ca một ngày, bắt đầu từ 8 giờ sáng và thực hiện xuyên đêm khi có dấu hiệu của sự sống.
Bảy ngày thực hiện nhiệm vụ tại Thổ Nhĩ Kỳ, đoàn cứu hộ Việt Nam đã di chuyển và thực địa ở ba địa điểm.
chịu thiệt hại nặng nề nhất của thành phố Adiyaman.
Kinh nghiệm thực chiến và trang thiết bị máy móc đoàn mang theo đã phát huy hiệu quả rất tốt tại hiện trường.
Chúng tôi đã tổ chức phối hợp cứu được một người bị nạn là một thanh niên 17 tuổi.
Vẫn còn sống sót ra nơi an toàn, đồng thời đã đưa được 14 thi thể nạn nhân.
Trong các khu vực sập đổ của các nhà và công trình ra nơi an toàn và để bàn giao cho cơ quan chức năng.
Ngoài ra thì chúng tôi, đoàn công tác cứu nạn hộ Bộ Công an đã trao gần 2 tấn thiết bị y tế của Bộ Công an.
Cho đơn vị điều phối quốc gia.
Về công tác cứu nạn hộ AFAD của Thổ Nhĩ Kỳ và cho Sở Y tế của thành phố Adiyaman.
Những thiết bị y tế này là những thiết bị rất cần thiết phục vụ cho bệnh viện lớn nhất của thành phố Adiyaman.
Khám chữa bệnh cho các bệnh nhân là những nạn nhân.
Đoàn công tác đã tổ chức đi thăm hỏi những người dân xung quanh cái khu vực đoàn đóng quân.
Cũng như là thăm hỏi những người dân là những nạn nhân của trận động đất.

Đồng thời chúng tôi cũng đã đi thăm hai gia đình đồng bào người Việt Nam sinh sống tại Thổ Nhĩ Kỳ.
Cũng là những cái người mà chịu ảnh hưởng của cái trận động đất xảy ra tại Thổ Nhĩ Kỳ.
Chúng tôi cũng đã được đón nhận những tình cảm rất là nhiệt tình.
Cũng như là những tình cảm biết ơn và những cái ôm rất là chặt từ những người dân Thổ Nhĩ Kỳ.
Biết ơn đến đoàn.
Công tác cứu nạn cứu hộ của Bộ Công an Việt Nam đã đề.

Là một tình nguyện viên người Thổ Nhĩ Kỳ, làm nhiệm vụ phiên dịch tiếng Anh Thổ Nhĩ Kỳ cho đoàn cứu hộ Việt Nam.
Trước khi chia tay đoàn để nhận nhiệm vụ mới, anh đã xin chữ ký của tất cả anh em trong đoàn công tác.
Để thay lời cảm ơn, để lưu giữ hình ảnh về những chiến sĩ công an Việt Nam đã vì đất nước Thổ Nhĩ Kỳ mà đến.
Và hai chữ Việt Nam sẽ in đậm trong trái tim bạn bè quốc tế.
đồng chí có thể cho biết những đánh giá về kết quả của đoàn công tác bộ công an
thực hiện nhiệm vụ tìm kiếm cứu hộ cứu nạn từ thổ nhĩ kỳ trong thời gian vừa qua
Có thể khẳng định đến thời điểm này thì hoạt động của đoàn công tác của Bộ Công an.
Tham gia cứu nạn cứu hộ tại Thổ Nhĩ Kỳ đã thành công tốt đẹp.
Đoàn đã triển khai nhiều biện pháp nghiệp vụ, áp dụng các chiến thuật linh hoạt.
Sử dụng các phương tiện cứu hộ, cứu nạn, hoàn thành nhiệm vụ tại 3 địa điểm.
Theo phân công của phía bạn, phối hợp cứu được một người còn sống.
Đưa được 14 thi thể nạn nhân ra ngoài bàn giao cho cơ quan y tế.
Đoàn được ghi nhận đánh giá cao về tính chuyên nghiệp, sự tâm huyết với công việc.
Chính vì lý do này nên đoàn được phân công tìm kiếm cứu nạn ở những địa điểm khó khăn.
Và có khả năng còn dấu hiệu của sự sống.
Bên cạnh đó, trong quá trình.
Công tác thì đoàn đã trao tặng gần 2 tấn thiết bị y tế do Bộ Công an Việt Nam.
Hỗ trợ cơ quan điều phối quốc gia của Thổ Nhĩ Kỳ.
Và cho Sở Y tế thành phố Adiyaman, Thổ Nhĩ Kỳ.
Đoàn đã thăm hỏi, tặng quà, động viên tinh thần người dân bị ảnh hưởng nặng nề bởi động đất.
Kết quả trên đã thể hiện cái bản lĩnh, tính nhân văn, tính chuyên nghiệp.
Và khẳng định được là cái năng lực tham gia và cái khả năng hoàn thành.
Các nhiệm vụ quốc tế của lực lượng cứu nạn cứu hộ công an Việt Nam.
Thưa đồng chí Trung tướng, với nỗ lực rất lớn của lực lượng công an Việt Nam.
Thực hiện nhiệm vụ tại Thổ Nhĩ Kỳ đã nhận được tình cảm và sự đánh giá rất cao.
Của cộng đồng quốc tế và cả người dân Thổ Nhĩ Kỳ.
Đồng chí có thể cho biết cụ thể hơn về vấn đề này.
Việc nhanh chóng cử đoàn công tác của Bộ Công an tham gia công tác cứu nạn cứu hộ.
Tại thảm họa động đất ở Thổ Nhĩ Kỳ đã thể hiện cái tính chuyên nghiệp, tính kỷ luật.
Tính chiến đấu, tính hiệp đồng chiến đấu rất là cao.
Và cái tinh thần trách nhiệm và năng lực của lực lượng cứu nạn cứu hộ.
Của Công an Nhân dân Việt Nam trong giải quyết các vấn đề quốc tế.
Thể hiện tính chủ động trong việc bố trí lực lượng, phương tiện phục vụ công tác cứu nạn cứu hộ.
Vì phải chạy đua với thời gian, với mọi điều kiện ở các cái khu vực khác nhau.
Đồng thời thể hiện truyền thống tương thân tương ái cao đẹp của dân tộc Việt Nam.
Đóng góp và chia sẻ một phần sức lực của Việt Nam đối với nhân dân Thổ Nhĩ Kỳ.
Trong thời gian làm nhiệm vụ tại Thổ Nhĩ Kỳ thì đoàn đã nhận được cái sự quan tâm.
Phối hợp nhịp nhàng của Bộ Ngoại giao, của cơ quan đại diện Việt Nam tại Thổ Nhĩ Kỳ.
Đặc biệt là cán bộ và công nhân viên của Sứ quán Việt Nam tại Thổ Nhĩ Kỳ.
Sự phối hợp tích cực của chính quyền địa phương, các cơ quan của Thổ Nhĩ Kỳ.
Và các cái đoàn quốc tế khác. Đại sứ đặc mệnh toàn quyền Thổ Nhĩ Kỳ tại Việt Nam.
Ngài Technixi đã bày tỏ sự trân trọng, đánh giá cao.
Các cái tính chuyên nghiệp của các cán bộ chiến sĩ Việt Nam.
Và khen ngợi là các cán bộ chiến sĩ Việt Nam đã rất dũng cảm, xung phong lên đường.
Hỗ trợ công tác cứu hộ, cứu nạn đã có nhiều gia đình, nhiều người dân.
Một số tổ chức đến tận nơi đoàn đóng quân để cảm ơn các tình nguyện viên.
Khi có yêu cầu di chuyển đến thành phố khác đều rất quyến luyến với đoàn.
Qua hoạt động của đoàn thì đã góp phần tăng cường mối quan hệ giữa hai quốc gia.
Ngày càng bền chặt.
Tình hữu nghị giữa nhân dân hai nước và có thể qua cái hành động này.
Thì cái mối quan hệ giữa nhân dân với nhân dân được đẩy lên một cái mức ở một cái tầm cao mới.
Cùng với việc cử cán bộ công an tham gia lực lượng gìn giữ hòa bình.
Tại Liên Hợp Quốc và nay là tham gia khắc phục sự cố thảm họa động đất.
Tại Thổ Nhĩ Kỳ đã cho thấy tinh thần trách nhiệm và tính chủ động.
Của Bộ Công an như thế nào trong việc giải quyết các vấn đề an ninh trật tự?
Trong khu vực và trên thế giới ạ.
Việc Việt Nam tham gia tìm kiếm cứu hộ, cứu nạn tại Thổ Nhĩ Kỳ.
Đã đóng góp và chia sẻ một phần sức lực của Việt Nam đối với nhân dân Thổ Nhĩ Kỳ.
Và là biểu hiện rất là sinh động cho cái chính sách đối ngoại ưu việt.
Thái độ cộng đồng trách nhiệm và cái tinh thần đoàn kết quốc tế.
Của Đảng, Nhà nước và nhân dân Việt Nam.
Điều này cũng đã khẳng định uy tín, năng lực của lực lượng Công an Nhân dân Việt Nam.
Trong giải quyết các vấn đề quốc tế của Việt Nam nói chung.
Của Bộ Công an nói riêng luôn sẵn sàng chung tay giải quyết.
Các vấn đề khó khăn, thách thức để duy trì môi trường hòa bình.
Ổn định, vì sự hợp tác phát triển ở khu vực và trên thế giới.
Công an Việt Nam đã cử cán bộ tham gia lực lượng gìn giữ hòa bình.
Và lần này thì chúng ta lại cử lực lượng cứu nạn cứu hộ đến để mà giúp đỡ nhân dân vùng thảm họa.
Thì thấy rằng cái vị thế của Việt Nam trên trường quốc tế đã được nâng lên.
Ở cái mức cũng ngang tầm khu vực và quốc tế.
Một lần nữa xin cảm ơn đồng chí Trung tướng đã dành thời gian cho truyền hình Công an Nhân dân.
Và cảm ơn đồng chí về những chia sẻ rất cụ thể vừa rồi.
Thưa quý vị, Công an thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An vừa khám xét trung tâm đăng kiểm 3709D.
Thuộc công ty cổ phần dịch vụ thương mại Xuân Tùng, thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An.
Bắt giữ Nguyễn Tiến Hòa, phó giám đốc trung tâm đăng kiểm, trưởng dây chuyền kiểm định.
Cùng với hai kiểm định viên về hành vi đưa và nhận hối lộ.
Bước đầu xác định từ khi trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 3709D đi vào hoạt động vào năm 2021.
Đến khi bị bắt giữ, các đối tượng đã móc nối với Cò và trực tiếp nhận tiền của chủ xe.
Để bỏ qua các lỗi như không đảm bảo tiêu chuẩn khí thải, lốp xe mòn, phanh xe không đảm bảo.
Đèn xe không đúng quy định. Tùy vào lỗi vi phạm, ngoài tiền thu theo quy định của nhà nước.
Các đối tượng nhận tiền hối lộ từ 100.000 đồng đến 1 triệu đồng.
Số tiền nhận hối lộ được, Đạt tập hợp để cuối tuần chia cho các thành viên có liên quan.
Cũng liên quan đến những sai phạm tại các trung tâm đăng kiểm xe cơ giới.
Tại Lào Cai, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh vừa ra lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp.
Đối với hai đối tượng về tội nhận hối lộ và đưa hối lộ.
Hai đối tượng gồm Dương Đức Minh, Phó Giám đốc Trung tâm Đăng kiểm xe cơ giới 2401D.
Công ty cổ phần đăng kiểm xe cơ giới giao thông tỉnh Lào Cai.
Bị tạm giữ về hành vi nhận hối lộ để cấp phép hoán cải xe cơ giới không đúng quy định.
Và Nguyễn Kim Dương, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại tổng hợp Việt Lâm bị.
Khám xét khẩn cấp nơi ở và nơi làm việc của Dương Đức Minh.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lào Cai đã tạm giữ niêm phong các hồ sơ tài liệu có liên quan.
Một đường dây mua bán ma túy từ Lào về Việt Nam qua địa bàn tỉnh Hà Tĩnh để đưa vào các tỉnh phía Nam tiêu thụ.
Vừa bị công an huyện Vũ Quang phối hợp với phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy và các lực lượng liên quan triệt phá thành công.
Tối ngày 16 tháng 2, trên tuyến đường Hồ Chí Minh đoạn qua địa phận xã Thọ Điền, huyện Vũ Quang.
Lực lượng chức năng phát hiện bắt quả tang hai đối tượng là Đậu Thế Anh và Nguyễn Văn Tiệp.
Thu giữ 12 kg ketamin và 5.600 viên hồng phiến.
Điều tra mở rộng, lực lượng chức năng bắt giữ đối tượng Hoàng Văn Khương, Phan Mạnh Hùng và Nguyễn Quốc Cường.
Trong đó Cường là đối tượng đứng ra kết nối điều hành đường dây này.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Gia Lai phối hợp với công an một số địa phương đang tiến hành điều tra.
Bắt giữ đối tượng Phạm Thanh Toàn, trú tại thị trấn Đắc Đoa, huyện Đắc Đoa về hành vi cướp giật tài sản.
Từ ngày 12 đến ngày 17 tháng 2, đối tượng Toàn đã thực hiện 10 vụ cướp giật tài sản của người đi đường.
Trên các địa bàn thành phố Pleiku, huyện Chư Prong và huyện Chư Pả.
Toàn đã sử dụng xe máy tháo biển số đến các khu vực vắng người qua lại.
Khi phát hiện thấy phụ nữ đi xe máy hoặc đi bộ cầm điện thoại hoặc túi xách.
Liền áp sát cướp giật rồi tẩu thoát. Hiện cơ quan công an đã thu hồi 7 điện thoại di động.
Triệu đồng và một xe máy là tăng vật và phương tiện gây án.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Ninh Thuận vừa bàn giao đối tượng Phạm Tuấn Vũ.
chú tại huyện Tứ Kỳ, tỉnh Hải Dương, cùng 42 chiếc điện thoại di động là tang vật vụ án.
Cho công an huyện Đông Anh, thành phố Hà Nội để làm rõ về hành vi trộm cắp tài sản.
Vào chiều qua, sau khi tiếp nhận được tin báo của Công an tỉnh Hải Dương về việc đối tượng nghi vấn.
Trộm cắp tài sản đang bỏ trốn từ Hà Nội vào thành phố Hồ Chí Minh.
Theo quốc lộ 1A, công an Ninh Thuận đã chốt chặn truy bắt đối tượng cùng tang vật.
Vũ khai nhận vào khuya ngày 14 tháng 2 đã lẻn vào một cửa hàng điện thoại trên địa bàn huyện Đông Anh.
Lấy trộm 42 điện thoại di động trị giá hơn 1 tỷ đồng rồi bắt xe vào thành phố Hồ Chí Minh để tiêu thụ.
Khi tới huyện Thuận Nam, tỉnh Ninh Thuận thì bị phát hiện bắt giữ.
Trước đó, đối tượng cũng đã lấy trộm nhiều điện thoại, máy tính xách tay và tai nghe trị giá khoảng 400 triệu đồng.
Của một cửa hàng ở thị trấn Gia Lộc, tỉnh Hải Dương.
Lợi dụng là công nhân của một nhà máy dược, Nguyễn Thị Nhâm trú tại huyện Thường Tín, thành phố Hà Nội.
Đã sử dụng hình ảnh sản phẩm của nhà máy để giao bán trên mạng xã hội nhằm lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Với hành vi này, Nguyễn Thị Nhâm đã bị Phòng An ninh phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an tỉnh Bắc Kạn bắt giữ.
Ngày bốn tháng 2, một nạn nhân đặt mua 300 lọ thuốc Dipropan, thuốc trị viêm khớp với giá 25 triệu đồng qua Facebook.
Hai bên thống nhất đặt cọc và chuyển hàng rồi thanh toán.
Ban đầu đối tượng chỉ yêu cầu bị hại đặt cọc 500.000 đồng, sau đó tìm mọi lý do yêu cầu bị hại chuyển toàn bộ số tiền còn lại.
Khi đã nhận đủ tiền, Nhâm không chuyển hàng mà cắt đứt mọi liên lạc.
Ngày 9 tháng 2, nạn nhân tới cơ quan công an trình báo.
Sau 10 ngày thu thập tài liệu, Công an tỉnh Bắc Kạn đã xác định được đối tượng và đưa về cơ quan công an để phục vụ công tác điều tra.